Trong đó nguyên nhân chính là do tác động của biến đổi khí hậu.
Đồng bằng sông Cửu Long được cho là vùng tạo ra 40% GDP về nông nghiệp của Việt Nam.
So với cả nước, sản lượng lương thực của vùng chiếm 50%, thủy sản chiếm 70%.
Thế nhưng đồng bằng sông Cửu Long lại đang là vùng phải chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu với những hiện tượng thời tiết cực đoan, xâm nhập mặn, sạt lở bờ sông, xói mòn bờ biển, gây ảnh hưởng trực tiếp đến phát triển sản xuất của vùng.
Với địa hình thấp so với mực nước biển, lại nằm ở hạ lưu sông Mekong, tiếp giáp với biển nên đồng bằng sông Cửu Long phải đối mặt với nhiều thách thức, đặc biệt là tác động của biến đổi khí hậu.
Hàng năm, xói lở bờ biển ở trong vùng đã xảy ra với tốc độ lên tới trên 40 mét. Hiện nay, hệ thống đê biển, đê cửa sông đang đứng trước những mối đe dọa của thiên tai.
Ngay hồi đó là cái ngoài này nó có con đê chứ nó chặn ngang thì nó đỡ, mà bây giờ từ ngày con đê nó bể rồi.
Nó vô trong đất liền mình, bà con mình nó thất thoát trời, bây giờ không có nuôi gì được chứ.
Giờ nó tôi tính không hôm đó nay là mấy chục triệu cái này, bây giờ nó cũng vẫn bể ba lần rồi, đầu mùa giờ nó ba lần rồi. Giờ không còn cái tôm cá gì, nói chung là không còn.
Giờ của mùa Nam thì triều cường lên đi sóng lụa thì cứ 2-3 năm thì về nhà một lần, 2-3 năm thì về nhà một lần nó sụp.
Tôi cũng không nhớ, cũng dám cũng đó có đâu, cũng cỡ chục mười mấy lần rồi đó.
Có lần thì sóng quánh là nhà cửa cũng sụp, còn cái nóc.
Không mà hóa đơn tôi cũng nhiều hộ lắm. Tôi dời nhà từ ngoài vô đây là tính ra cũng là 5-7 lần rồi đó.
Thì nói chung là hồi đó giờ thì hồi bể tới giờ thì nó bể bà con thất thoát nhiều lắm, giữ bể liền liền luôn rồi sao chịu nổi.
Đắp thì đắp bằng sáng mà nó chịu không nổi.
Nếu mà nhà nước mà cho đầu tư mà làm cái bờ kè được thì chắc ở đây sống đỡ đỡ được, còn không có thì chắc.

Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến thời điểm này, toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long có 406 khu vực bờ sông, bờ biển bị sạt lở với tổng chiều dài là 891 km, trong đó sạt lở nguy hiểm là 17 đoạn, tốc độ sạt lở từ 1 đến 20 m một năm.
Trong đó sạt lở bờ biển nặng nhất là Cà Mau với 109 km, Tiền Giang 77 km, Trà Vinh 74 km và ở bờ sông Tiền, sông Hậu là An Giang.
Hộ dân phải di rời khẩn cấp. Tổng thiệt hại trong vụ việc trên ước khoảng 90 tỷ đồng.
Không riêng gì tại An Giang, hiện nay tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, tình trạng sạt lở có.
Xu thế gia tăng cả về phạm vi và quy mô, ảnh hưởng trực tiếp đến các khu dân cư, công trình phòng.
Chống thiên tai, cơ sở hạ tầng và làm mất dần rừng phòng hộ ven biển, tác động nghiêm trọng đến.
Môi trường sinh thái. Theo thống kê sơ bộ, trung bình mỗi năm tình trạng sạt lở làm mất khoảng
Hectare đất, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của nhiều hộ dân khu vực này.
Trước tình trạng sạt lở gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản của người dân tại một số địa phương.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long, vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn phối hợp với các.
Bộ ngành địa phương liên quan kiểm tra tình hình sạt lở tại khu vực nói trên. Đoàn đã trực tiếp.
Khảo sát tại tỉnh Cà Mau, nơi có đến 150 km chiều dài bờ biển bị triều cường, sóng dữ.
Gây nên tình trạng sạt lở đất. Tại khu vực kênh Nam Oro của xã Đất Mũi.
Huyện Ngọc Hiển, triều cường và sóng dữ đã nuốt chửng con lộ nông thôn của người dân.
Làm sạt lở nhiều cây rừng phòng hộ ven biển với tổng chiều dài hơn 2 km. Gần đó là khu vực.
Vàm Xoáy của xã Đất Mũi, sóng dữ đã cuốn mất nhiều đất đai rừng ven biển.
Làm nhiều nhà dân bị hư hỏng nặng, khó có khả năng khắc phục trong một sớm một chiều.
Tình trạng sạt lở nghiêm trọng cũng xảy ra tương tự trên địa bàn ven biển Rạch Gốc.
Huyện Ngọc Hiển, cách xã Đất Mũi khoảng hơn 15 km đường chim bay.
Có mặt tại Vàm Rạch Gốc, các thành viên trong đoàn công tác của Trung ương đã tận mắt chứng kiến.
Rất nhiều cây rừng đã bị sóng biển xô ngã, toàn bộ thân và gốc cây bị trôi giạt vào bờ.
Nằm ngổn ngang, hỗn độn. Quan sát kỹ sẽ thấy trong những xác cây chết khô ấy.
Có những cây rừng kích cỡ to, độ tuổi có đến vài chục năm.
Tình trạng sạt lở Cà Mau đang diễn ra rất là phức tạp và đang sạt lở rất là nghiêm trọng.
Những cái khu vực rừng mà trước kia của chúng ta rất là xanh tốt thì hiện nay cũng đã bị sạt lở và bình quân.
Có những khu vực đã hàng năm biển đã tiến vào trong đất liền của chúng ta từ.
Thậm chí có những khu vực đến 50 mét.
Song bên cạnh đó thì có một số khu vực đang được bồi nhưng cái khu vực bồi đó nó không nhiều.
Chủ yếu là cái vấn đề sạt lở là chính và có thể một số những nguyên nhân.
Chúng ta có thể thấy được đó là cái thay đổi cái chế độ dòng chảy.
Chế độ sóng gió và cái thiếu bùn cát từ các cửa sông.
Tuyến bờ biển phía đông tỉnh Cà Mau trải dài trên địa bàn các huyện Đầm Dơi, Nam Căn và Ngọc Hiển.
Có tổng chiều dài hơn 150 km, do chưa xây dựng được đê biển nên rừng phòng hộ được xem là những cái be sườn.
Làm lá chắn bảo vệ đất đai sản xuất, nhà cửa của cư dân sinh sống ven biển.
Tuy nhiên, thu thập qua hình ảnh vệ tinh và bằng thiết bị chuyên dụng flycam.
Cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau đã phát hiện có khoảng 48.000 mét chiều dài bờ biển đã bị sạt lở ở mức độ nguy hiểm.
Trong đó sạt lở mức độ rất nguy hiểm là hơn 24 mét.
Trong những tháng đầu năm 2017, do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc kết hợp với chiều cường dâng cao.
Mức độ và cường độ sạt lở càng khốc liệt hơn, đã làm hơn 10.000 mét bờ biển bị mất hết rừng phòng hộ.
Khiến bờ biển bị sói lở sâu vào đất liền từ 50 đến 80 mét.
Cụ thể, đoạn sạt lở khu vực Hố Gùi, xã Tam Giang Đông, huyện Nam Căn dài 1.000 mét.
Đoạn kinh Nam Oro và đoạn Rạch Gốc có tổng chiều dài hơn 5 mét.
Sau cùng là đoạn Hốc Năng, xã Tân Ân của huyện Ngọc Hiển, chiều dài sạt lở đến gần 4.000 mét.
Với cái tình trạng sạt lở với cái chiều dài hầu hết các cái bờ biển như thế này.
Thì không thể lấy đâu ra cái nguồn lực để chúng ta xử lý tất cả.
Mà chúng ta phải.
Chỉ có thể tập trung bảo vệ ở những cái vị trí quan trọng.
Những cái nơi là các khu dân cư, các cái địa bàn, các cái cửa biển.
Những nơi đó là có cái đã được đầu tư cái hạ tầng.
Đối với những cái vị trí như thế đó.
Hiện nay đó thì tỉnh Cà Mau đối với cái phía đê biển Đông đó.
Chúng tôi đã rà soát.
Thì cần phải đầu tư ở 4 cái vị trí với cái chiều dài khoảng 10 cây số.
Cái chi phí cho cái đầu tư này nó cũng đã lên đến là gần 200 tỷ đồng.
Trước tình hình triều cường thường xuyên dâng cao và sóng lớn có cường độ mạnh như hiện nay.
Cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau dự báo trong năm 2017 này.
Những đoạn sạt lở nghiêm trọng ven bờ biển phía đông có khả năng mất đi từ 50 đến.

Động trực tiếp đến nhiều khu dân cư hơn nữa.
Cũng như ảnh hưởng không nhỏ đến sinh hoạt, sản xuất của cư dân tại địa phương.
Trong thời gian tới thì chúng tôi thấy rằng đó là cái tình trạng với cái tình trạng sạt lở như thế này.
Thì cái đòi hỏi cái nguồn lực nó nhiều hơn.
Thì theo tôi đề xuất đó, một là Trung ương nên tăng cường hơn nữa.
Cái nguồn lực đầu tư cho cái nhiệm vụ này để hỗ trợ cho các cái địa phương chưa cân đối được.
Ngân sách.
Thứ hai là chúng ta nên có cái cơ chế chính sách thu hút mạnh mẽ hơn.
Tạo điều kiện thuận lợi hơn để cho các doanh nghiệp họ có thể tham gia đầu tư các công trình tương tự như thế này.
Ở những cái vị trí, những cái khu vực đất đai mà họ có thể đầu tư các dự án để phát triển được kinh tế xã hội.
Họ có thể khai thác được các cái vùng đất.
Cùng chung với tình cảnh như bờ đông, tuyến biển Tây Cà Mau.
Có chiều dài hơn 100 km cũng đang bị ảnh hưởng nặng nề do biến đổi khí hậu.
Sau cơn bão số 5 vào năm 1997, nhờ nguồn vốn hỗ trợ từ trung ương.
Tỉnh Cà Mau hoàn thành việc xây dựng con đê phòng hộ ven biển.
Nhằm bảo vệ hàng trăm nghìn hectare đất sản xuất vùng ngọt hóa phía bắc bán đảo Cà Mau.
Che chắn phía ngoài đê còn có thảm rừng phòng hộ dày đặc.
Tuy nhiên, trước những tác động bất lợi của triều cường, sóng dữ và biến đổi khí hậu.
Những đai rừng phòng hộ dần đã bị sóng biển cuốn mất.
Vào mùa mưa bão hàng năm, sóng to liên tục rội vào bờ biển.
Sau khi dội vào bờ, sóng dữ làm lật gốc nhiều cây rừng phòng hộ, cuốn theo nhiều đất cát phù sa ra biển.
Tình cảnh cũng tương tự ở những tháng còn lại trong năm, chỉ khác ở mức độ, cường độ sạt lở.
Do vậy cũng dễ hiểu khi đất đai ven bờ Tây Cà Mau từng ngày từng giờ bị mất đi vì những con sóng dữ.
Ngoài 40 km mà đặc biệt nguy hiểm.
Thì hiện nay là còn.
Khoảng trên 20 km là nó cũng rất là sung yếu.
Nếu không có giải pháp xử lý kịp thời thì cũng trong vòng 2 hoặc 3 năm nữa.
Thì nó tiếp tục nó sẽ uy hiếp đến đê biển, sẽ gây vỡ đê bất cứ lúc nào.
Hiện nay thì Thủ tướng đang giao cho Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn là chủ trì.
Để phối hợp cùng với các bộ ngành khác như là kế hoạch tài chính.

Cơ quan khoa học để xác định những cái khu vực sạt lở không riêng chỉ của Cà Mau.
Và một số những khu vực mà đang bị sạt lở nghiêm trọng.
Và chúng tôi sẽ xem xét và có cái báo cáo tổng hợp để trình lên Thủ tướng có cái hỗ trợ được kịp thời.
Nguyên nhân của tình trạng sạt lở bờ sông và xói mòn bờ biển theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bên cạnh yếu tố do biến đổi khí hậu, sự tăng nhanh xói lở cả sông, bờ kênh và bờ biển.
Còn do tác động của tình trạng khai thác cát quá mức, thiếu kiểm soát, phát triển hạ tầng.
Với tải trọng lớn dọc theo bờ sông, kênh vượt quá khả năng ổn định bờ kênh.
Hiện tượng mất cân bằng bùn cát, chặt phá rừng, sụt lún đất do khai thác đất, nước ngầm quá mức.
Hiện nay, tình trạng xâm nhập mặn đang là mối đe dọa hàng đầu đến năng suất và sản lượng lương thực của đồng bằng sông Cửu Long.
Theo Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam.
Trong tháng 3 năm 2017, độ mặn 4% tiếp tục xâm nhập vào các tỉnh ven biển khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Cách cửa sông từ 25 km đến 35 km.
Riêng vùng cách cửa sông từ 35 km đến 45 km, mặn 4% xuất hiện lúc chiều cường.
Tháng 5, nếu không có mưa thì độ mặn trên các cửa sông còn cao hơn và có khả năng kéo dài đến tháng 6.
Sóc Trăng là tỉnh ven biển, lại nằm ở cuối nguồn sông Mekong.
Từ nhiều năm qua.
Nguồn nước đổ về từ thượng nguồn thấp khiến cho nước mặn xâm nhập sâu vào đất liền từ 40 đến 80 km.
Đặc biệt, không chỉ tình trạng xâm nhập mặn sâu mà độ mặn cũng ngày càng cao.
Đã ảnh hưởng rất nhiều đến năng suất cây trồng và đời sống sinh hoạt của người dân trong vùng.
Minh chứng cho thấy dù chỉ mới bắt đầu vào mùa khô nhưng độ mặn đã lên từ 4 đến 5%.
Khiến hơn 800 hectare lúa vụ xuân hè năm nay bị chết cháy và nhiều hoa màu khác cũng giảm năng suất đáng kể.
Pháp luật. Bởi vì vấn đề biến đổi khí hậu nó sẽ là thường nhật, nó là thích ứng với ta. Ta phải đi.
Suất với nó, không có cách nào khác. Thì từ đó nó phải rà soát hết khung khổ pháp.

Để coi cái này là một nội dung thường xuyên túc trực ở mỗi con người, ở mỗi tổ chức, mỗi cơ quan chúng ta.
Theo các chuyên gia dự báo về mức độ ảnh hưởng của biến đổi khí hậu trong tương lai.
Nếu nhiệt độ tăng lên 1 độ C thì sẽ giảm 10% năng suất lúa, giảm 5% đến 20% năng suất các loại cây họ đậu.
Còn nếu nước biển dâng cao thêm 1 mét thì sẽ có khoảng 70% diện tích lúa ở đồng bằng sông Cửu Long bị nhiễm mặn.
Tức là sẽ mất đi khoảng 1,5 đến 2 triệu hectare đất trồng lúa và nhiều địa phương sẽ bị chìm trong nước biển.
Bên cạnh đó, thời tiết thay đổi thất thường, hạn hán làm tăng áp lực dịch hại trên cây trồng.
Một số sâu bệnh tăng cao, thậm chí có thể phát sinh một số loại sâu bệnh mới gây hại trong sản xuất.
Cũng như trong quá trình bảo quản, sơ chế.
Các tỉnh ven biển như Bến Tre, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau là những tỉnh chịu tác động lớn nhất của biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị.
Và các bạn, theo dự báo của các tổ chức quốc tế và các nhà khoa học.
Toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long thời gian tới sẽ tiếp tục phải chịu tác động tiêu cực của hiện tượng biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Tình trạng xói mòn bờ biển và sạt lở bờ sông, xâm nhập mặn sẽ tiếp tục diễn ra trầm trọng.
Điều này đang đặt ra những thách thức lớn cho Việt Nam trong công tác ứng phó.
Vấn đề này sẽ tiếp tục được chúng tôi đề cập sâu hơn trong chương trình Nông nghiệp chuyển động lần sau.
Mọi câu hỏi của quý vị và các bạn quan tâm đến chủ đề này xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nông nghiệp chuyển động a gmail.com.